Huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, Công an tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Bốn đối tượng liên quan đến vụ án.
Điều đáng chú ý trong quá trình thực hiện lệnh bắt các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã gặp phải sự chống đối kịch liệt của một nhóm người.
Đối tượng bị bắt khẩn cấp là Mờ Bon Ha Hoàng, Liêng Hót Ha Long.
Liêng Hót Ha Dếch và Lơ Mu Ha Chăn, cùng chú tại thôn Hang Hớt, xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Đối tượng thứ năm được xác định có liên quan là Ca Long Ha Hen hiện đã bỏ trốn.
Cả năm đối tượng trên được xác định là tham gia vụ xô xát và hành hung cán bộ quản lý rừng ngay từ đầu.
Trước đó trưa ngày 8 tháng 8, ba cán bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Ban và Ban lâm nghiệp xã Phi Tô.
Đi tuần tra tại tiểu khu 243 xã Phi Tô, huyện Lâm Hà.
Thì phát hiện có một nhóm người đang phá rừng làm rẫy.
Bị ngăn cản, nhóm người này gọi thêm người nhà tại thôn Hang Hớt, xã Mê Linh đến hiện trường.
Có khoảng 100 người mang theo nhiều hung khí đến hiện trường truy đuổi, hành hung ba cán bộ.
Khiến anh Nguyễn Ái Tĩnh tử vong tại chỗ, anh Khoa bị chấn thương sọ não.
Anh Hiệp bị thương ở đầu, phải khâu 5 mũi.
Khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an xã Phi Tô, công an xã Mê Linh và công an huyện Lâm Hà đến hiện trường.
Thì bị nhóm người quá khích vây giáp truy đuổi và ngăn cản không cho lực lượng công an vào đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Sau khi thực hiện lệnh bắt khẩn cấp các đối tượng ngay tại nhà riêng ở thôn Hang Hớt.
Lực lượng chức năng đã gặp phải sự chống đối kịch liệt của một nhóm người quá khích.
Khoảng 40 người, hầu hết là trẻ em và phụ nữ, đã chặn xe lực lượng chức năng.
Dùng gạch đá và gậy tấn công khiến nhiều chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương.
Lực lượng chức năng đã trấn áp và bắt giữ 5 đối tượng quá khích.
Hiện các đối tượng bị bắt đang được tạm giữ để lấy lời khai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Sa Điếc, tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Trần Trường Giang.
Tạm trú tại ấp Tân Lập, xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Điếc để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 9 tháng 8, lực lượng công an thành phố Sa Đéc tiến hành kiểm tra đối tượng Giang.
Thì phát hiện trong cặp đối tượng có một khẩu súng K54, một hộp tiếp đạn, một bao súng.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng Giang khai nhận khẩu súng nêu trên do đối tượng lấy cắp của cha ruột mình.
Là ông Trần Trung Kiên, chú tỉnh Cà Mau, nguyên cán bộ nghỉ hưu và cất giữ khoảng 2 năm nay.
Thời gian gần đây, công ty nơi Giang làm việc có xảy ra vụ việc mâu thuẫn.
Nên đối tượng Giang mang súng theo với mục đích để phòng thân.
Vụ việc đang được công an thành phố Sa Điếc tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây trên một số trang mạng xã hội xuất hiện thông tin.
Giao bán thanh lý xe tăng vật, xe trốn thuế.
Chủ nhân của những trang mạng này cho biết chỉ cần cung cấp thông tin.
Cần loại xe tăng vật thanh lý nào cũng sẽ được đáp ứng.
Điều đáng nói, trang mạng này đã giả danh tên của lực lượng công an nhân dân để lừa đảo.
Và trước thông tin trên thì người dân cần nêu cao cảnh giác.
Truy cập vào Facebook có tên là Thanh lý xe trốn thuế từ Bộ Công an.
Có nhiều hình ảnh xe mô tô tay ga như SH, Vespa, LX, Airblade đang được chủ nhân của Facebook giao bán.
Theo chủ nhân của Facebook này, toàn bộ số xe mô tô đăng tải trên là xe tăng vật, xe trốn thuế.
Đang được cơ quan chức năng thanh lý giá rẻ bất ngờ.
Đính kèm là lời khẳng định cam kết xe máy mới 100%.
Do các tên tội phạm nhập lậu về trốn thuế và bị cơ quan công an bắt thu giữ.
Nội dung thanh lý xe trốn thuế cũng được đăng tải trên trang Facebook.
Có tên Cục Công an Nhân dân thanh lý xe trốn thuế gây quỹ tình thương.
Người dân khi đọc những thông tin trên cần nêu cao cảnh giác kẻo tiền mất tật mang.
Bởi đối với phương tiện là tăng vật của các vụ án không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thuộc diện bị tịch thu.
Đến thời hạn sẽ có hội đồng thẩm định.
Ban đấu giá tài sản tiến hành thanh lý số phương tiện trên theo một quy trình chặt chẽ.
Mặt khác, trên thực tế hiện không hề có đơn vị nào trực thuộc Bộ Công an là Cục Công an Nhân dân.
Mặc dù đã có cảnh báo từ phía các ngân hàng về việc đảm bảo an toàn thông tin tài khoản của khách hàng.
Thế nhưng mới đây một chủ thẻ của Vietcombank vừa phản ánh việc tài khoản ngân hàng.
Bỗng dưng bị mất hàng trăm triệu đồng chỉ trong một đêm.
Sở dĩ các ngân hàng phải đưa ra cảnh báo này.
Bởi thời gian gần đây xuất hiện rất nhiều chiêu thức lừa đảo khác nhau.
Để giả mạo giao dịch ngân hàng điện tử.
Ngày mùng 3 tháng 8, chị Hoàng Thị Na Hương, Hà Nội, khi đang ngủ.
Đã nhận được hai thông báo rút tiền từ cây ATM được gửi về điện thoại của chị.
Tổng cộng 100 triệu đồng.
Gần 1 giờ ngày 4 tháng 8, 100 triệu đồng nữa bị rút khỏi tài khoản.
Cũng qua cây ATM.
Tiếp đó, 4 tiếng sau, điện thoại của chị xuất hiện 3 lệnh chuyển tiền qua Internet Banking.
Với tổng số tiền 300 triệu đồng.
Tất cả đều được thực hiện từ thẻ ATM Vietcombank mà chị đang sử dụng.
Đối tượng cũng rất là tinh vi trong việc thực hiện vào giai đoạn vào 0 giờ sáng.
Giữa giờ ban đêm.
Mặc dù khách hàng có thể là có dịch vụ nhắn tin.
Nhưng khách hàng cũng có thể là không để ý vì thường vào nửa đêm.
Và khi thực hiện thì 5 giao dịch thực hiện.
Thì trong đó có 7 giao dịch thực hiện.
Thì trong đó là 4 giao dịch là thực hiện bằng việc là chuyển khoản trực tiếp.
Vào tài khoản và đã phát hành thẻ sẵn ở nước ngoài để chi tiêu.
Và cái khoản này là ngay sau khi thực hiện thì đối tác đã rút ở tại Malaysia.
Khoản thì khách hàng, đối tượng chuyển vào tài khoản của ngân hàng khác.
Thì cũng rất may là vào buổi đêm cho nên là các ngân hàng, hệ thống thanh toán liên ngân hàng.
Là chưa hoạt động.
Cho nên ngân hàng cũng kịp giữ lại và đã hoàn trả lại cho khách hàng.
Theo Vietcombank.
Trước khi mất tiền một tuần.
Chị Hương đã truy cập và khai báo thông tin vào một website.
Website của ngân hàng này.
Điều này khiến thông tin và mật khẩu của khách hàng bị đánh cắp.
Trong bối cảnh an ninh mạng đang ngày một phức tạp như hiện nay.
Trong giao dịch trực tuyến sử dụng tài khoản ngân hàng.
Cũng như sử dụng internet, mạng xã hội cũng đang tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Nhất là với những khách hàng chưa được trang bị nhiều kiến thức trong phòng ngừa tội phạm mạng.
Thì những cái trường hợp mà khách hàng bị mất thông tin về tài khoản.
Và nhiều nhất thì là chiếm đoạt cái tài khoản Facebook.
Và các cái tài khoản ví dụ như là các cái tài khoản.
Email rồi là các cái tài khoản mạng xã hội.
Cái trường hợp này cũng là một trường hợp tương tự.
Bằng cách là thiết lập một cái website tương tự như website của VCB.
Thì kẻ gian đã có những cái thao tác để làm cho bị hại.
Thực hiện cái việc đăng nhập cái thông tin về username và mật khẩu.
Và qua đó thì đã bị mất thông tin về tài khoản Internet Banking của mình.
Trao đổi với chuyên gia phụ trách về vấn đề bảo mật.
Nguy cơ nhiều vụ việc tương tự vẫn có thể diễn ra.
Trong thời gian tới.
Chính vì vậy, hàng loạt các ngân hàng cũng như các cơ quan an ninh mạng.
Đã đưa ra cảnh báo cho khách hàng của mình khi giao dịch trực tuyến.
Những khách hàng của sử dụng các cái dịch vụ của ngân hàng thì thực ra là họ nên tin vào.
Những cái người tin vào bên cung cấp dịch vụ của mình.
Tại vì thường là các bên ngân hàng cũng thường họ cũng có đầy đủ thông tin, khá là đầy đủ thông tin.
Kể cả thông tin trong ngành cũng như là thông tin về an toàn bảo mật.
Để mà biết được là hiện nay là đang có những cái xu hướng tấn công nào vào hệ thống.
Internet banking của họ, hoặc là họ cũng sẽ đưa ra các cái cảnh báo cho người dùng.
Nên làm thế nào để mà tăng cường cái tính bảo mật cho tài khoản của họ.
Để đảm bảo thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng, khách hàng không chia sẻ số pin.
Mật khẩu thẻ và mật khẩu giao dịch trực tuyến. Không click vào những đường dẫn lạ trong email.
Hay trên mạng xã hội, không tải những phần mềm không rõ nguồn gốc. Khách hàng cũng nên dùng dịch vụ.
Thay đổi báo số dư tài khoản qua tin nhắn để chủ động phòng ngừa với các giao dịch bất thường.
Đặc biệt, khi phát hiện những giao dịch bất thường, khách hàng ngay lập tức thông báo với ngân hàng.
Để được hỗ trợ kịp thời.
Bệnh viện Đa khoa Cao Nguyên Đắk Lắk cho biết, đơn vị đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Điều tra nguyên nhân hai mẹ con sản phụ Phan Thị Liên, 28 tuổi, ở xã Ea Kênh, huyện Krông Bách, tử vong khi đang chờ sinh.
Theo Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Cao Nguyên thì thai phụ Phan Thị Liên nhập viện hôm 12 tháng 8.
Với những triệu chứng đau bụng có dấu hiệu chuyển dạ và trong trạng thái tỉnh táo, sức khỏe bình thường.
Trong đêm đó, Bệnh viện Đa khoa Cao Nguyên đã xét nghiệm thấy bệnh nhân trong tình trạng hồng cầu giảm.
Các xét nghiệm sinh hóa bình thường, nước tiểu bình thường, siêu âm tim thai không thấy dấu hiệu bệnh lý, dây rốn quấn cổ một vòng.
Trước tình trạng này, Bệnh viện Đa khoa Cao Nguyên đã làm thủ tục chuyển sản phụ trên đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục cấp cứu.
Tuy nhiên đến khoảng 8 giờ 30 phút ngày 13 tháng 8 thì chị Liên tử vong cùng thai nhi.
Ngay sau đó, Hội đồng lãnh đạo bệnh viện và ekip trực của Bệnh viện Đa khoa Cao Nguyên đã họp khẩn cấp.
Có kết luận nhận định ban đầu là thai phụ đã thuyên tắc ối, tức là vỡ nước ối tràn vào mạch máu ở tử cung gây tắc nghẽn mạch máu não.
Hiện nguyên nhân dẫn đến cái chết thương tâm của thai phụ đang được cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk điều tra làm rõ.
Trưa qua, một cơn lốc xoáy mạnh tại ấp Ba Sát, xã Đôn Châu, huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh, làm sập 17 căn nhà, gây thiệt hại về tài sản của người dân.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo huyện Duyên Hải đã xuống hiện trường thăm hỏi và động viên những gia đình bị thiệt hại.
Đồng thời huy động các lực lượng dân quân tự vệ, dự bị động viên xuống địa bàn để giúp đỡ, khắc phục, giúp bà con ổn định cuộc sống.
Thời gian gần đây, huyện Duyên Hải của tỉnh Trà Vinh phải liên tục hứng chịu những cơn lốc khiến nhiều nhà cửa bị sập đổ.
Được biết, ước tính tổng thiệt hại của đợt lốc xoáy này là hơn 800 triệu đồng.
khi liên tiếp bắt chiều gọi
Hợp tử vong do mưa lũ dông lốc gây ra trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Thì người dân cần nâng cao cảnh giác đối phó với thời tiết bất thường trong mùa mưa lũ này.
Trong khi đó, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hoàn lưu của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với vùng áp thấp gây mưa lớn kéo dài ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Nên từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 8, ngập úng có nguy cơ xuất hiện tại các khu đô thị.
Các thành phố lớn như Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Hải Dương.
Tại Hà Nội, 16 điểm có khả năng ngập úng cao là tại ngã tư Phan Bội Châu, Lý Thường Kiệt.
Ngã năm đường Thành, Bát Đàn, Nhà Hỏa, đường Lê Duẩn, đoạn cửa ga Hà Nội, đường Phạm Văn Đồng.
Ngã ba phố Thụy Khuê, dốc La Phò, phố Minh Khai, đoạn chân cầu Vĩnh Tuy.
Từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 8, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 200 đến 400 mm, có nơi trên 500 mm.
Mưa kéo dài nên các sông ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, mực nước trên sông Thao tại Yên Bái, sông Chảy tại Bảo Yên có khả năng lên mức báo động 2.
Trên sông Bằng tại Bằng Giang, sông Kỳ Cùng tại Lạng Sơn có khả năng lên mức báo động 1 đến báo động 2.
Trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An ở thượng lưu lên từ 4 đến 6 mét, ở hạ lưu từ 2 đến 4 mét.
Mực nước đỉnh lũ khả năng ở mức báo động 1 đến trên báo động 1.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ, ngập úng ở vùng trũng và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại nhiều tỉnh ở vùng núi phía Bắc và khu vực Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt một số tỉnh như Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Thái Nguyên, Thanh Hóa, Nghệ An.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, cấp 2.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong năm 2016, áp thấp nhiệt đới và bão sẽ đến muộn và ít hơn trung bình nhiều năm.
Dự báo sẽ có khoảng từ 4 đến 5 cơn bão, áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta, tập trung vào các tháng cuối năm.
Trước tình hình này, Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau đã lên phương án đối phó với mưa lũ nhằm giảm bớt những thiệt hại do thiên tai gây ra.
Với tinh thần chủ động, tích cực, từ đầu năm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau đã có kế hoạch phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, đồng thời tổ chức lực lượng, phương tiện, hiệp đồng, phân công nhiệm vụ cụ thể, sẵn sàng ứng phó với thiên tai.
Để chủ động phòng chống bão trên biển thì đơn vị cũng đã triển khai cho đội vận động quần chúng và các cái đội công tác, đặc biệt là trạm kiểm soát, làm tốt công tác tuyên truyền cho bà con ngư dân trong quá trình là đánh bắt trên biển, cũng như là kiểm tra chặt chẽ các trang thiết bị an toàn trước khi ra biển để đảm bảo.
Song song với việc thực hiện 4 tại chỗ, từng đơn vị đã tổ chức huấn luyện nâng cao năng lực chuyên môn trong công tác cứu hộ cứu nạn, làm nòng cốt trong xử lý các tình huống phức tạp xảy ra trên địa bàn, trên biển.
Nhiệm vụ phòng chống giảm nhẹ thiên tai, tìm kiếm cứu nạn được đơn vị xác định là một cái nhiệm vụ chiến đấu trong thời bình.
Nên đơn vị cũng đã chủ động cập nhật tình hình thời.

nhiệm vụ phòng chống nhập nhà thiên tai tìm kiếm cứu nạn được đơn vị xác định là một nhiệm vụ chiến đấu trong thời bình